Titan dài 800 feet, tức 244 mét, còn tàu Titanic dài 882 feet, tương đương 269 mét. Trong trí tưởng tượng của Robertson, Titan là con tàu vĩ đại nhất mà con người có thể chế tạo ra lúc đó với chiều cao 200 feet, tương đương khoảng 60 mét, tính từ đáy đến đỉnh ống khói, nặng 65.000 tấn.
Còn tàu Titanic cao 175 feet, tương đương 53 mét và nặng 54.000 tấn.
Về cấu tạo, cả hai đều có ba dàn chân vịt.
Nếu Titan của Robertson chở được 3.000 hành khách thì.
Titanic mang trên mình 2.207 người.
Điểm chung tiếp theo là cả tàu Titan và Titanic đều mang quá ít xuồng cứu sinh để có thể cứu tất cả hành khách trên tàu khi gặp nạn.
Titanic chỉ có vỏn vẹn 20 xuồng cứu hộ, chỉ đủ một nửa yêu cầu của hành khách và thủy thủ đoàn.
Còn Titan thì lách luật khi chỉ mang 24 thuyền cứu sinh.
Con số này cũng chỉ đáp ứng được một nửa nhu cầu sức chứa cho 3.000 hành khách mà nó mang trên mình.
Ra đời cách nhau tới 14 năm, nhưng số phận của hai con tàu lại trùng hợp một cách đầy huyền bí, giữa một bên là hư cấu và một bên là thảm họa thực sự.
Cả hai đều gặp nạn lúc rạng sáng.
Con tàu Titan trong cuốn tiểu thuyết của Robertson đã đâm vào tảng băng trôi cách Newfoundland 400 dặm khi đang di chuyển với vận tốc 25 hải lý.
Thực tế vào thời điểm gặp tai nạn, Titanic đang chạy ở vận tốc 22,5 hải lý.
Xấp xỉ gần bằng tiên đoán của Robertson.
Cả hai đều bị đâm ở mạn phải.
Cuối cùng, số người chết cùng tàu Titan là 1.800 người.
Còn thực tế Titanic mang theo 1.500 sinh mệnh xuống lòng đại dương.
Tôi không phải là nhà tiên tri.
Ban đầu, tôi viết cuốn sách với những tình tiết ly kỳ, chỉ đơn giản là để thu hút khán giả mà thôi.
Nhưng không ngờ, sau đó mọi thứ lại thành hiện thực. The facilities
Tôi xin cam đoan, câu chuyện mà các bạn vừa nghe hoàn toàn là sự thật.
Và trong lịch sử, chỉ có sự thật là trường tồn mà thôi, cho dù sự thật đó vô cùng nghiệt ngã. radio, and things like that, which would help him straight away to
Sau khi ra mắt độc giả vào năm 1898, cuốn tiểu thuyết cũng bị chìm nghỉm theo số phận của con tàu Titan.
Chẳng mấy ai quan tâm đến tác phẩm này.
Cho đến khi thảm kịch xảy đến với tàu Titanic.
Sau 14 năm, nhà văn ít tên tuổi Morgan Robertson bỗng trở nên nổi tiếng đến bất ngờ.
Nhưng cũng chính vì những điểm tương đồng đến rợn người ấy mà nhiều người bắt đầu hồ nghi về cuốn sách và cả người cha đẻ của nó, tiểu thuyết gia Morgan Robertson.
Song thật vô lý khi quy kết trách nhiệm cho một người về câu chuyện xảy ra trong tương lai.
Có lẽ chỉ có thể lý giải những điểm trùng hợp đến kỳ lạ.
Chính là bởi sự thông tỏ về kỹ thuật đóng tàu của Robertson.
Cũng như những hiểu biết và vốn sống phong phú đã giúp nhà văn có được nguồn chất liệu để tưởng tượng ra câu chuyện của riêng mình gần giống với thực tế đến vậy.
Trên thực tế, cuốn tiểu thuyết của Robertson không đơn thuần kể riêng về Titan. Con tàu xấu số này chỉ được mô tả trong nửa đầu tác phẩm.
Tiếp đến là những câu chuyện xoay quanh các nhân vật.
Quá trình vật lộn sau tai nạn của họ.
Nhân vật chính là một sĩ quan hải quân bị thất thế, được phục chức và giành lại tình yêu của cuộc đời mình sau khi trải qua hàng loạt những gian nan vất vả trên con tàu Titan.
Câu chuyện còn mô tả nhân vật chính đã giết chết một con gấu trắng Bắc Cực để cứu.
Biết rằng vài tháng sau khi cuốn tiểu thuyết của Morgan Robertson ra đời, một chiếc tàu mang tên Titanian đã thoát hiểm trong gang tấc cũng tại vùng biển trên, khi một thủy thủ trên tàu nhớ lại vụ việc trùng hợp như trong truyện nên đã kịp thời báo cho thuyền trưởng bẻ lái ngay khi phát hiện thấy một tảng băng khổng lồ ở cách nó không xa.
Nhưng 14 năm sau, tàu Titanic không tránh được định mệnh.
Có thông tin rằng vào ngày khởi hành từ thành phố cảng Southampton, thuyền trưởng Edward John Smith của tàu Titanic cũng mang theo cuốn tiểu thuyết Sự phù phiếm hay vụ đắm tàu Titan.
Nhưng có lẽ ông đã không đọc hoặc không tin những gì mà Morgan.